Thưa quý vị, liên quan tới phiên xét xử cựu Bộ trưởng Vũ Huy Hoàng và đồng phạm gây thất thoát 2.700 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội quyết định hoãn phiên tòa xét xử vì vắng mặt ba bị cáo và nhiều người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Cụ thể, ngày 7 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Bộ Công Thương và Tổng Công ty Cổ phần Bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco.
Trong vụ án này, ông Vũ Huy Hoàng sinh năm 1953, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương, Phan Trí Dũng sinh năm 1957.
Nguyên vụ trưởng vụ công nghiệp nhẹ, bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tám bị cáo còn lại nguyên là cán bộ lãnh đạo tp hcm bị xét xử về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tại phiên tòa sáng nay, trong phần thủ tục, thư ký phiên tòa thông báo dù đã được triệu tập hợp lệ.
Song bị cáo Nguyễn Hữu Tín, 63 tuổi, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hcm, Lê Văn Thanh, 58 tuổi, cựu Phó Chánh Văn phòng UBND tp.
Và Nguyễn Thanh Trương, 46 tuổi, cựu trưởng phòng đô thị, Văn phòng UBND tp Hcm vắng mặt.
Ngoài ra, đại diện công ty Mê Linh, ông Phan Văn Tuất, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị.
Phụ trách bộ phận quản lý vốn nhà nước tại Sabeco và nhiều người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan cũng vắng mặt.
Với sự vắng mặt của ba bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã đề nghị hội đồng xét xử cho hoãn phiên tòa để đảm bảo quyền lợi của các bị cáo.
Sau quãng thời gian hội ý, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa vì những sự vắng mặt nói trên sẽ ảnh hưởng đến quá trình.
Liên quan đến vụ bí thư xã giết người đốt xác để trục lợi tiền bảo hiểm xảy ra tại tỉnh Đắk Nông.
Vào ngày hôm nay ngày 7 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã mở phiên tòa xét xử công khai đối với Đỗ Văn Minh sinh năm 1971.
Trú tại thôn Tân Đức, xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng về các tội giết người, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, hủy hoại tài sản và xâm phạm mồ mả.
Theo cáo trạng, do làm ăn thua lỗ và nợ đến hàng chục tỷ đồng, Minh mua gói bảo hiểm thân thể với giá trị bồi thường lên đến 18 tỷ đồng.
Mục đích của Minh là giả chết để trục lợi tiền đền bù và trốn nợ.
Sau khi không đào được xác người chết vào đêm ngày 3 tháng 5 năm 2020, Minh đã sát hại cháu họ của mình.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ sát nạn nhân lên ô tô rồi chạy ra quốc lộ 28, tông vào cột mốc bên đường.
Minh tháo đồng hồ, chìa khóa đeo vào cho nạn nhân và đổ xăng đốt xe.
Tại hiện trường như một vụ tai nạn.
Gây án xong, Minh bỏ trốn xuống tỉnh Bình Phước.
Đến ngày 10 tháng 5 năm 2020 thì bị bắt giữ.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm hiện nay, lực lượng công an cả nước đã triển khai thực hiện nghiêm túc mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng loạt gia quân tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Một tinh thần đấu tranh quyết liệt hiệu quả với tội phạm hình sự đã được thể hiện.
Sau 15 ngày đầu ra quân thực hiện cao điểm tại Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an với nhiều chuyên án lớn đã được đấu tranh khám phá thành công.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Một vụ án mạng giết người, cướp tài sản xảy ra tại địa bàn bản Lằn Rằng, xã Mường Than, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Nạn nhân bị cắt cổ và tài sản bị mất là 14 triệu đồng.
Với tinh thần khẩn trương truy bắt tội phạm, không để người dân hoang mang, lo lắng.
Các trinh sát thuộc Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an tỉnh Lai Châu, Công an thành phố Hà Nội.
Chỉ sau 24 giờ phá án, hung thủ đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hà Nội.
Đó là đối tượng Hù Văn Sinh, sinh năm 1992, trú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Sinh nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định giết người, cướp tài sản.
Trước đó, ngay trong ngày đầu tiên của năm mới 2021, lực lượng cảnh sát hình sự đã chủ trì phối hợp cùng Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và Công an tỉnh Bình Định.
Ập vào bắt quả tang 57 đối tượng đang có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc tại một bãi đất hoang thuộc xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Thu giữ tại chỗ hơn 800 triệu đồng, hàng chục điện thoại và xe ô tô cùng nhiều công cụ, phương tiện khác.
Liên quan đến hoạt động cờ bạc có tổ chức, hai băng nhóm tội phạm chuyên tổ.
Đánh bạc lưu động, cho vay lãi nặng và tàng trữ vũ khí quân dụng cũng đã đồng loạt bị lực lượng cảnh sát hình sự triệt phá thành công.
Hai đối tượng cầm đầu hai băng nhóm là Vũ Ngọc Trung, tức Trung Quý, sinh năm 1981.
Và Mai Hồng Hải, tức Hải Lu, sinh năm 1973, trú tại huyện Lương Sơn, Hòa Bình, đã bị bắt giữ.
Hai cái băng nhóm này thì là đã câu kết với nhau để thực hiện cái hành vi là lợi dụng các địa bàn giáp ranh.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Chúng tôi mở rộng điều tra để làm rõ các hành vi phạm tội khác của băng nhóm.
Trong đó bao gồm có là hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, cho vay lãi nặng.
Phòng trọng án chúng tôi trong 15 ngày đầu thực hiện đợt cao điểm.
Đã phối hợp rất nhiều các đơn vị địa phương trong toàn quốc để điều tra.
Truy bắt làm rõ 15 vụ giết người.
Vụ cướp tài sản.
Trong 15 ngày đầu ra quân thực hiện cao điểm.
Cục Cảnh sát Hình sự đã xác lập, triệt phá 3 chuyên án.
Truy bắt 14 đối tượng truy nã.
Trong đó hai đối tượng có lệnh truy nã quốc tế.
Năm đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt và nguy hiểm.
Ba đối tượng đã trốn truy nã trên 20 năm.
Diện đối tượng mà tập trung truy bắt trong thời gian cao điểm này.
Đó là những đối tượng mà trốn lâu năm.
Cái thứ hai là những đối tượng mà truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Truy nã nguy hiểm.
Những đối tượng truy nã có quốc tế.
Thì trên cơ sở đó thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho cục.
Giao chỉ tiêu cho toàn thể cán bộ chiến sĩ của cục.
Đồng thời là cũng giao chỉ tiêu công tác truy nã.
Cho mỗi cán bộ chiến sĩ của phòng truy nã truy tìm.
Chúng tôi cũng đã hoàn thành tốt cái chỉ tiêu.
Và vượt mức cái chỉ tiêu công tác truy nã mà Bộ đã giao.
Nằm trong kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm đợt cao điểm này.
Cục Cảnh sát hình sự đặc biệt chú trọng đấu tranh quyết liệt.
Với tội phạm hoạt động có tính chất băng ổ nhóm.
Tội phạm tín dụng đen.
Từ đó, tổ chức tốt công tác nắm tình hình.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Kiên quyết không để tồn tại các điểm nóng về hình sự.
Các tổ chức tội phạm hoạt động lộng hành gây bức xúc trong dư luận.
Theo phương châm là phải xử lý và triệt phá các cái băng nhóm tội phạm.
Có tổ chức hoạt động lưu động và hoạt động mang tính xã hội đen.
Cũng như là các băng ổ nhóm hoạt động.
Trên lĩnh vực tín dụng đen.
Cục Cảnh sát hình sự đã xác lập và đấu tranh rất nhiều chuyên án.
Trong đấy đã triệt phá được 4 chuyên án là tội phạm hoạt động có tổ chức.
Và xử lý giải quyết nhiều cái tụ điểm tệ nạn xã hội khác.
Những kết quả tích cực đạt được trong 15 ngày đầu ra quân.
Đã cho thấy tinh thần, khí thế mạnh mẽ trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Của Cục Cảnh sát Hình sự.
Và lực lượng cảnh sát hình sự cả nước.
Nhiều chuyên án vẫn đang tiếp tục được lực lượng cảnh sát hình sự xác lập với quyết tâm.
Bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng toàn quốc.
vào tết quyên đán tân sỉu hai nghìn hai mươi một